Thưa quý vị, tại Quảng Nam, sau khi dùng dao uy hiếp chủ tiệm vàng Kim Nhung ở Quảng Nam.
Thanh niên đã dùng cuốc phá tủ kính rồi lấy vàng bỏ chạy.
Và đến trưa nay, công an huyện Nam Giang đang phối hợp với công an tỉnh Quảng Nam.
Truy bắt đối tượng cướp tiệm vàng.
Cụ thể vào khoảng 11 h 30 phút ngày hôm nay, một nam thanh niên mang theo dao vào tiệm vàng Kim Nhung.
Ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang uy hiếp chủ tiệm.
Sau đó người này dùng cuốc phá tủ kính lấy đi một số lượng vàng.
Sau khi gây án, nghi phạm bỏ trốn vứt lại hung khí tại hiện trường.
Qua hình ảnh camera, nghi phạm mặc áo khoác màu đen, quần jean, mang theo ba lô.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết nghi phạm là người địa phương.
Sau khi gây án, người này đã bỏ chạy theo hướng Nam Giang đi huyện Đại Lộc.
Lực lượng công an hiện đang truy bắt hung thủ.